Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ án thao túng thị trường chứng khoán của cựu chủ tịch FLC, theo cáo trạng, cựu tổng giám đốc HOSE Lê Hải Trà có quen biết với bị can Trịnh Văn Quyết và gây sức ép cho cấp dưới phải đề xuất chấp thuận hồ sơ niêm yết khi chưa đủ cơ sở.
Xác định vốn góp của công ty Faros. Trong vụ án thao túng thị trường chứng khoán do cựu chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết cầm đầu.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã truy tố 7 bị can là cán bộ chứng khoán về các tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ và cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Theo đó, nhóm 4 bị can thuộc Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm House gồm Trần Đắc Sinh, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị.
Lê Hải Trà, cựu phó tổng giám đốc, Trần Tuấn Vũ, cựu phó tổng giám đốc và Lê Thị Tuyết Hằng, cựu giám đốc phòng giám sát giao dịch.
Nguyên giám đốc phòng quản lý và thẩm định niêm yết, bị truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, bốn bị can này là những người có chức vụ quyền hạn.
Bị can Trần Đắc Sinh có quan hệ với ông Trịnh Văn Quyết nên đã nhận lời làm nhanh hồ sơ niêm yết của công ty Faros.
Ông Sinh biết rõ chưa đủ cơ sở xác định số vốn thực góp của công ty Faros là 4.300 tỷ đồng.
Nhưng vì động cơ, mục đích cá nhân vẫn chỉ đạo nhân viên cấp dưới làm nhanh hồ sơ niêm yết của Faros.
Bị can Lê Hải Trà có quen biết với bị can Trịnh Văn Quyết, cũng biết rõ không đủ cơ sở xác định số vốn thực góp của công ty Faros.
Tuy nhiên, ông Trà đã gây sức ép cho cấp dưới đề xuất chấp thuận hồ sơ niêm yết khi chưa đủ cơ sở xác định vốn góp.
Sử dụng vốn, khả năng thu hồi các khoản ủy thác đầu tư của công ty Faros.
Tương tự bị can Trần Tuấn Vũ, Lê Thị Tuyết Hằng biết rõ hồ sơ niêm yết chưa có cơ sở xác định vốn góp.
Nhưng vẫn giúp sức tạo điều kiện để cổ phiếu Ros được niêm yết, tạo điều kiện cho ông Quyết chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Hành vi của bốn bị can trên đã vi phạm Điều 3 Thông tư số 202 năm 2015, hướng dẫn về niêm yết chứng khoán trên Sở giao dịch chứng khoán.
Vi phạm điều 5 quyết định số 10 QD SGDHCM.
Về quy chế niêm yết chứng khoán, phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cũng theo cáo trạng, nhóm ba bị can thuộc vụ giám sát công ty đại chúng và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Gồm Lê Công Điền, Dương Văn Thanh và Phạm Trung Minh là những người có chức năng, nhiệm vụ quyền hạn trong việc công nhận công ty đại chúng.
Đăng ký chứng khoán cho công ty Faros.
Các bị can này biết rõ hồ sơ đề nghị chấp thuận công ty đại chúng và đăng ký chứng khoán của công ty Faros chưa đủ cơ sở xác định số vốn thực góp.
Nhưng vẫn đồng ý chấp thuận công ty Faros là công ty đại chúng, có số vốn góp là 4.300 tỷ đồng và 114 cổ đông.
Đăng ký cổ phiếu ROS với số lượng 430 triệu cổ phiếu trái pháp luật và đăng thông tin sai lệch này trên thị trường chứng khoán.
Sau đó, số cổ phiếu đã được bán cho 30.403 nhà đầu tư trên sàn HOSE để Trịnh Văn Quyết chiếm đoạt, gây thiệt hại cho các nhà đầu tư số tiền hơn 3.621 tỷ đồng.
Hành vi nêu trên của các bị can Lê Công Điền, Dương Văn Thanh và Phạm Trung Minh.
Đã tạo điều kiện giúp Trịnh Văn Quyết và đồng phạm đăng thông tin sai lệch về vốn góp của công ty Faros là 4.300 tỷ đồng trên thị trường chứng khoán.
Từ đó các nhà đầu tư đã tin tưởng mua cổ phiếu Rose của Trịnh Văn Quyết, gây thiệt hại 30.403 nhà đầu tư trên sàn chứng khoán, số tiền hơn 3.621 tỷ đồng.
Trong cáo trạng của Viện Kiểm sát nêu rõ, các bị can này đã phạm vào tội cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Quy định tại Điều 209 Bộ Luật Hình sự.
Ngoài ra, kết quả điều tra xác định các cá nhân thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán gồm ông Vũ Bằng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Bà Lê Thị Thu Hằng, Phó vụ trưởng vụ giám sát công ty đại chúng, bà Trần Thị Hằng, chuyên viên phòng đăng ký chứng khoán thuộc Trung tâm Lưu ký chứng khoán.
Đã có dấu hiệu thiếu trách nhiệm trong việc tham mưu, đề xuất, chỉ đạo liên quan đến hồ sơ chấp thuận công ty đại chúng, đăng ký chứng khoán của công ty Faros.
Cơ quan điều tra xác định trách nhiệm chính để xảy ra sai phạm tại Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán thuộc về các bị can Lê Công Điền, Dương Văn Thanh, Phạm Trung Minh.
Những người này đã cố ý che giấu, công bố thông tin sai lệch, dẫn đến tạo điều kiện cho công ty Faros của Trịnh Văn Quyết và đồng phạm thực hiện hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án FLC, ông Trịnh Văn Quyết bị truy tố về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thao túng thị trường chứng khoán.
Ở hành vi thao túng thị trường chứng khoán, theo cáo buộc, với mục đích thu lợi bất chính trên thị trường chứng khoán thông qua các cổ phiếu đã niêm yết của các công ty trong tập đoàn FLC.
Ông Trịnh Văn Quyết chỉ đạo bị can Trịnh Thị Minh Huế, em gái ông Quyết, mượn giấy tờ cá nhân của 45 cá nhân và người thân, nhân viên thuộc tập đoàn FLC và các cá nhân khác.
Bà Huế sử dụng các giấy tờ cá nhân này để thành lập, đứng tên 20 doanh nghiệp và mở 500 tài khoản chứng khoán đứng tên các cá nhân, pháp nhân.
Trong đó ông Trịnh Văn Quyết đứng tên 23 tài khoản chứng khoán tại 41 công ty chứng khoán.
Ông Quyết còn chỉ đạo bà Trịnh Thị Minh Huế để bà Huế chỉ đạo bị can Trịnh Thị Thúy Nga, em gái khác của ông Quyết, cấp khống tiền cho các tài khoản.
Để bà Trịnh Thị Minh Huế thực hiện các hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART.
Bà Huế thực hiện việc liên tục mua bán cùng loại chứng khoán.
Mua bán khớp nội nhóm không dẫn đến chuyển nhượng thực sự quyền sở hữu, mua bán với số lượng lớn, chi phối thị trường vào thời điểm mở cửa đóng cửa, đặt lệnh mua bán, sau đó hủy lệnh, nhằm tạo ra cung cầu giả tạo.
Thao túng thị trường chứng khoán đối với năm mã cổ phiếu nói trên, thu lợi bất chính số tiền 723 tỷ đồng.
Kết quả điều tra cho thấy với việc thao túng giá cổ phiếu AMD, nhóm ông Quyết thu lợi bất chính 39 tỷ đồng.
Đối với thao túng cổ phiếu HAI, số tiền thu lợi bất chính là 238,8 tỷ đồng.
Cổ phiếu GAB số tiền thu lợi bất chính 3 tỷ đồng.
Cổ phiếu FLC số tiền thu lợi bất chính là 391 tỷ đồng.
Cổ phiếu ART số tiền thu lợi bất chính là 44,5 tỷ đồng.
Trong đó riêng mã chứng khoán AMD thực hiện hành vi thao túng trong giai đoạn từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 13 tháng 7 năm 2017.
Số tiền thu lợi bất chính là 39 tỷ đồng, trước thời điểm Bộ Luật Hình sự năm 2015 có hiệu lực thi hành.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị.
Chứng khoán nhà nước xử lý theo quy định tại Điều 29 Nghị định 108 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Trong đó có áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả buộc ông Trịnh Văn Quyết và bà Trịnh Thị Minh Huế.
Nộp lại số lợi bất hợp pháp có được do thực hiện hành vi vi phạm.
Do đó, Trịnh Văn Quyết và đồng phạm phải chịu trách nhiệm hình sự số tiền thu lợi bất chính của bốn mã chứng khoán.
HAI, GAB, ART và FLC là 684 tỷ đồng.
Để ba anh em ông Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga thao túng thị trường chứng khoán.
Thu lợi bất chính, có sự tham gia giúp sức tích cực của 15 bị can trong tập đoàn FLC.
Trong việc ký nghị quyết chỉ đạo cho các tài khoản do bà Trịnh Thị Minh Huế quản lý.
Sử dụng mua chứng khoán không có tài sản đảm bảo, tức cấp khống tiền, trái pháp luật.
Một số các bị can cho Trịnh Thị Minh Huế mượn giấy tờ cá nhân để thành lập công ty.
Mở các tài khoản chứng khoán để thao túng thị trường chứng khoán.
Giúp Trịnh Văn Quyết thu lợi bất chính trên sàn chứng khoán.
Trong đó hai bị can gồm Chu Tiến Vượng và Hương Trần Kiều Dung thuộc hội đồng quản trị.
Và bị can Nguyễn Quỳnh Anh thuộc Ban Tổng Giám đốc công ty BOS biết bà Trịnh Thị Thúy Nga.
Cấp khống tiền cho các tài khoản do Trịnh Thị Minh Huế quản lý sử dụng là trái pháp luật.
Hai bị can này đã bị xử phạt vi phạm hành chính nhưng không chấm dứt mà vẫn tham mưu.
Đề xuất chấp thuận cho Trịnh Thị Thúy Nga được cấp khống tiền cho các tài khoản Huế sử dụng.
Thao túng thị trường chứng khoán trái pháp luật.
Từ đó giúp ông Trịnh Văn Quyết thu lợi bất chính với số tiền đặc biệt lớn.
Cáo trạng nhận định, hành vi của nhóm Trịnh Văn Quyết và các bị can khác là rất nghiêm trọng.
Đã xâm phạm đến trật tự quản lý kinh tế của nhà nước về lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đã phạm vào tội thao túng thị trường chứng khoán, quy định tại Điều 211 Bộ Luật Hình sự.
Thu lợi bất chính với số tiền đặc biệt lớn.
Cáo trạng xác định ông Quyết là chủ mưu, quyết định, chỉ đạo thực hiện mở.
Quản lý, sử dụng các tài khoản chứng khoán, quyết định chỉ đạo việc cấp khống tiền cho các tài khoản.
Do bà Trịnh Thị Minh Huế quản lý, sử dụng để thao túng 5 mã chứng khoán, thu lợi bất chính 723 tỷ đồng.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.